Từ ngày 16 tháng 1, Cục Hàng không Việt Nam bắt đầu tăng cường 1.270 chuyến bay để phục vụ cao điểm Tết Nguyên đán 2020.
Cảng vụ hàng không miền Nam cho biết, trong dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017, sản lượng và tần suất chuyến bay đi đến sân bay Tân Sơn Nhất tăng khoảng.
Cục Hàng không Việt Nam đã tăng cường 1.270 chuyến bay từ ngày 16 tháng 1 đến ngày 12 tháng 2 năm 2017.
Đó có 1.067 chuyến bay tăng thêm đến và đi từ sân bay Tân Sơn Nhất để phục vụ cao điểm Tết.
Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất cho biết các hãng đã bố trí 20 quầy check in tự động để hành khách không phải xếp hàng.
Cảng cũng bổ sung 1.000 ghế phục vụ hành khách ngồi chờ.